Tại xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đã tiếp xúc cử tri huyện Ba Vì để lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri cho biết huyện Ba Vì có 7 xã miền núi, đường xá đi lại giữa các xã.
Các thôn chưa thuận lợi, tỷ lệ hộ nghèo thuộc diện lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Vì vậy mong muốn thành phố có cơ chế, chính sách căn cơ như tăng cường hỗ trợ về cây.
Con giống, tập huấn kỹ thuật chăn nuôi, kỹ thuật gieo trồng để giúp các hộ thoát nghèo bền vững.
Nhiều vấn đề khác như xây dựng nông thôn mới, nước sạch nông thôn, xây dựng hệ thống thủy lợi nội đồng.
Cũng được các cử tri huyện Ba Vì kiến nghị thành phố Hà Nội quan tâm.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội ứng cử tại đơn vị bầu cử số 8 thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri để truyền tải đến kỳ họp thứ hai tới đây của Quốc hội khóa 14.
Và nhấn mạnh những ý kiến đóng góp của cử tri chính là thể hiện tâm tư nguyện vọng của nhân dân địa phương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nêu rõ những năm qua, thành phố luôn và đã rất quan tâm đầu tư cho các xã nghèo, vùng sâu vùng xa của thành phố.
Nhờ đó, bộ mặt của các xã đã khang trang hơn nhiều.
Dù vậy, công tác xóa đói giảm nghèo tại những địa phương này vẫn còn nan giải.
Trước mắt, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị huyện Ba Vì quan tâm có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho nhân dân về đất sản xuất nông nghiệp.
Hỗ trợ trực tiếp cho nhân dân về giống vật nuôi, có giải pháp hướng dẫn kỹ thuật để người dân nâng cao năng suất, giá trị sản xuất.
Hay có thể nghiên cứu mô hình liên kết với các làng nghề để phát triển nghề tại địa phương mình.